chuyển sang tin tức về dịch bệnh tại các điểm nóng trên thế giới
mới đây thái lan ghi nhận trường hợp đầu tiên lây nhiễm biến thể omicron trong cộng đồng
Bệnh tại các điểm nóng trên thế giới. Mới đây, Thái Lan ghi nhận trường hợp đầu tiên lây nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng. Bệnh nhân nhiễm Omicron đầu tiên ở Thái là một phụ nữ Thái Lan có chồng là phi công người Colombia.
Bị nhiễm biến thể Omicron sau khi trở về từ Nigeria.
Trong khi đó, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Y tế Anutin Charnvirakul ngày 20 tháng 12 cho biết.
Ông sẽ đề xuất đình chỉ chương trình nhập cảnh xét nghiệm và lên đường.
Test and Go đối với khách đi bằng đường hàng không đã được tiêm chủng đầy đủ đến một số quốc gia.
Và vùng lãnh thổ được chỉ định do sự lây lan của biến thể Omicron trên khắp thế giới.
Nếu được thông qua, tất cả các hành khách đến Thái Lan sẽ phải thông qua các chương trình hộp cát và cách ly.
Theo ông Anutin, Thái Lan đã phát hiện hơn 80 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó có 52 trường hợp được ghi nhận từ ngày 11 đến 19 tháng 12.
Và nhiều trường hợp được ghi nhận vào sáng ngày 20 tháng một.
Bên cạnh những tin tức về tốc độ lây lan kinh hoàng của biến thể Omicron.
Một nghiên cứu mới đây ở Mỹ cho thấy những người mắc COVID-19 sau khi được tiêm chủng đầy đủ.
Có thể có siêu miễn dịch bảo vệ cơ thể trước virus SARS-CoV-2.
Theo trang Daily Mail của Anh, nhiễm đột phá là một trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn mắc COVID-19.
Nghiên cứu mới đã so sánh 26 nhân viên nhiễm đột phá tại Đại học Y tế và Khoa học Oregon.
Với những người đã được tiêm phòng nhưng chưa từng nhiễm virus SARS cov hai.
Các nhà khoa học.
Nhận thấy những người nhiễm đột phá có lượng kháng thể tăng đáng kinh ngạc.
Tác giả nghiên cứu Fikadu Tafesse, giáo sư miễn dịch học và vi sinh học phân tử.
Tại Đại học Y tế và Khoa học Oregon cho biết.
Mức tăng kháng thể là đáng kể, lên đến 1.000% và có người lên đến 2.000%.
Vì vậy khả năng miễn dịch trong các ca nhiễm đột phá thực sự cao, nó gần như là siêu miễn dịch.
Tiến sĩ Monica Gandhi tại Đại học California tại San Francisco cho biết.
Đây là một trong những nghiên cứu đầu tiên cho thấy.
Các ca nhiễm đột phá sau khi tiêm vaccine tạo ra khả năng miễn dịch mạnh hơn.
So với việc chỉ mắc bệnh trước đó hoặc chỉ tiêm vaccine.
Tuy nhiên, bà cảnh báo rằng mọi người không nên cố tình tìm cách mắc COVID-19.
Vì không thể dự đoán được người nào sẽ mắc bệnh nặng khi nhiễm virus.
Giáo sư Tafechi cũng có quan điểm tương tự.
Ông nói với tờ USA Today.
Vấn đề mấu chốt của nghiên cứu là chứng minh vaccine có thể cung cấp khả năng miễn dịch cơ bản.
Giúp tránh những tình huống xấu xảy ra.
Giáo sư James Crotty tại Viện Miễn dịch học La Jolla cho biết.
Phát hiện này cho thấy hệ miễn dịch hoạt động tốt như thế nào.
Mỗi khi tiếp xúc với vaccine hoặc virus.
Hệ miễn dịch học hỏi nhiều hơn và tốt hơn để có thể chống lại virus SARS-CoV-2.
Nhiều nghiên cứu khác cũng chỉ ra rằng.
Việc mắc COVID-19 sau khi tiêm một mũi vaccine sẽ giúp cơ thể tạo ra mức kháng thể cao.
Rất hiệu quả trong việc phòng ngừa COVID-19.
Tuy nhiên, đây là một trong số ít những trường hợp được xem xét đến kịch bản ngược lại.
Theo một nghiên cứu của nhóm các nhà khoa học tại Viện Y tế Công cộng ở Auckland.
California, Mỹ công bố vào tháng 11.
Tiêm mũi vaccine tăng cường có thể cung cấp mức kháng thể cao.
Trong việc ngăn ngừa lây nhiễm biến thể Omicron.
Có thể nói tiêm vaccine vẫn là giải pháp hiệu quả nhất để đối phó với đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Mỹ đang chứng kiến một đợt bùng phát COVID-19 mới.
Và chuyên gia cảnh báo biến chủng Omicron có khả năng lây lan cao.
Có thể kéo theo sóng thần lây nhiễm cho những người chưa tiêm chủng vaccine.
Theo số liệu của Đại học Johns Hopkins.
Hiện mỗi ngày Mỹ ghi nhận trung bình gần 130.000 ca COVID-19 mới.
Tăng vọt so với chỉ 70.000 ca hồi đầu tháng 11.
Đợt bùng phát mạnh này được cho là một phần do biến chủng Omicron.
Biến chủng Omicron có khả năng lây lan rất cao, nó dễ lây lan như bệnh sởi.
Đó là virus gây lây lan nhất mà chúng tôi từng biết.
Ông Jonathan Reiner, giáo sư về dược và phẫu thuật của Đại học George Washington cho biết.
Ông cũng cảnh báo Omicron có thể gây ra sóng thần lây nhiễm.
Cho những người chưa tiêm chủng ở Mỹ.
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để xác định Omicron chỉ gây triệu chứng nhẹ hơn.
So với các chủng khác của SARS-CoV-2.
Tuy vậy, theo ông Rainer, với khả năng lây lan cao.
Omicron sẽ gây sức ép lớn cho hệ thống y tế.
Ông Rayner nói, làm sao chúng ta có thể bước vào cuộc chiến đó khi không được trang bị vũ khí?
Vaccine sẽ giúp bảo vệ các bạn, đặc biệt là những người đã tiêm 3 mũi vaccine COVID-19.
Những người chưa tiêm vaccine thì không nên chần chừ nữa, hãy nhanh chóng tiêm chủng.
Theo ông, kể cả khi Omicron chỉ gây triệu chứng nhẹ.
Người dân vẫn cần cẩn trọng để tránh kịch bản hệ thống y tế vỡ trận.
Theo số liệu của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ.
Hiện hơn 69.000 người ở nước này đang phải nằm viện để điều trị COVID-19.
Công suất sử dụng giường bệnh điều trị tích cực là hơn 20.
Thực tế, các làn sóng dịch liên tiếp do biến chủng Delta gây ra đã khiến các nhân viên y tế Mỹ kiệt sức.
Giường bệnh không phải là vấn đề, đó là vấn đề thiếu các y tá phụ trách giường bệnh.
Tất cả đều do số ca mắc COVID-19 gia tăng nhanh chóng và các y tá của chúng tôi đều đã kiệt sức.
Bác sĩ Lisa Hayes, giám đốc một bệnh viện ở thành phố Kansas, Missouri cho biết.
Dù Delta hiện đang lan rộng ở Mỹ, nhưng các chuyên gia dự đoán Omicron sẽ trở thành biến chủng trội tại nước này chỉ sau vài tuần nữa.
Ông Rayner khuyến cáo chúng ta cần bảo vệ hệ thống y tế.
Đó là lý do tại sao tất cả người Mỹ nên đeo khẩu trang ở nơi công cộng, tiêm vaccine đầy đủ bởi hệ thống y tế của chúng ta đang bị đe dọa.
Một dữ liệu gần đây của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ chỉ ra.
Người tiêm vaccine có nguy cơ tử vong do COVID-19 gấp 20 lần và có nguy cơ nhiễm bệnh cao gần gấp 10 lần so với người đã tiêm vaccine mũi tăng cường.
Theo những cảnh báo của chuyên gia Mỹ, việc tiêm đủ liều vaccine đóng vai trò rất quan trọng trong cuộc chiến chống lại đại dịch.
Trong bối cảnh đó thì Việt Nam cũng đang nỗ lực để phủ rộng vaccine cho toàn dân.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.